Trong ngày 25 tháng 4, Công ty Điện lực Yên Bái đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Hướng tới kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống ngành điện.
Với nhiệm vụ quản lý vận hành, cung ứng điện năng, 40 năm qua, Công ty Điện lực Yên Bái đã góp phần.
Quan trọng trong thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong đó nổi bật là chương trình điện khí hóa nông thôn. Sản lượng điện thương phẩm đã tăng từ.
24,83 triệu kwh vào năm 1993 lên đến 945 triệu kwh vào năm 2018. Đến nay, toàn tỉnh đã có hơn 216.000 hộ.
Được sử dụng điện lưới quốc gia, 100% xã trên địa bàn tỉnh đạt tiêu chí nông thôn mới về điện.
Với phương châm lấy khách hàng làm trung tâm trong mọi hoạt động, lấy chất lượng dịch vụ.
Sự hài lòng của khách hàng làm thước đo cho hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh.
Công ty Điện lực Yên Bái đã thực hiện chuẩn hóa các phòng giao dịch một cửa với khách hàng.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của khách hàng cũng như của ngành điện nói riêng.
Và xã hội nói chung.